Khi mà cả nước đang gồng mình để chống dịch COVID-19, thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly xã hội.
Nhiều trường học trên cả nước đã phải tạm dừng, còn một số trường đã chuyển sang phương pháp dạy học online.
Nếu ở miền xuôi thì việc học như vậy rất đơn giản, nhưng đối với những học sinh vùng cao, nơi còn thiếu thốn trăm bề.
Thì để có mạng internet học online quả thực là điều rất khó khăn.
Để không quên kiến thức và bám sát việc học online của nhà trường, em Lầu Mí Xá, trú tại thôn Sủng Của, xã Sủng Trái, huyện Đồng Văn.
Là sinh viên của Học viện Hành chính Quốc gia, đã tự dựng lán cách xa nhà để thu được sóng 4G.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Xá và các bạn sinh viên khác vẫn chưa thể đến trường vì dịch bệnh.
Nhà trường đang cho các bạn sinh viên học trực tuyến, nhưng nhà Lầu Mỹ Xá không có điều kiện để kết nối mạng Internet.
Còn sóng điện thoại cũng rất chập chờn.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 này, em nếu tính ra là gần 2 tháng em chưa xuống Hà Nội để nhập học rồi.
Nhà trường thông báo đi học rất là nhiều lần nhưng mà đều hoãn.
Vì vậy là có một lần là nhà trường quyết định là tổ chức học online cho tất cả các bạn sinh viên ở của trường.
Vì vậy nên em có một lần mà em với bạn đi qua cái đường vào thôn em.
Sau là em mượn điện thoại bạn em lấy bật ra em thấy có.
Hiện 4G thì em mới nghĩ ra cách bảo là em sẽ dựng một cái lán tạm giống như trong em xem trong YouTube để có thể che mưa che nắng lúc em học.
Những năm gần đây, được sự quan tâm của nhà nước, nhiều chương trình dự án an sinh xã hội đã được đầu tư.
Phục vụ cho người dân vùng cao, nhưng số thôn có mạng internet vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Những tưởng khó khăn về điều kiện học tập sẽ làm nản chí cậu sinh viên vùng cao.
Nhưng Xá vẫn luôn cố gắng theo đuổi việc học đến cùng.
Cho dù sau này em học xong, kể cả em không xin được việc.
Thì em vẫn có thể giúp đỡ tất cả mọi người để có thể cùng nhau thoát khỏi những khó khăn hoạn nạn.
Và đặc biệt là giúp đỡ những người như kiểu là đồng bào ở trên quê mình thì không hiểu biết tiếng Kinh.
Thì khi nào người đồng bào cần sự giúp đỡ của mình thì mình có thể đi giúp đỡ họ, kể cả ví dụ đi phiên dịch giúp đỡ để bà con hiểu về chính sách pháp luật của nhà nước.
Việc làm tuy nhỏ bé của Lầu Mỹ Xá nhưng lại thể hiện được tinh thần vượt qua những khó khăn thách thức, không ngại khó, ngại khổ, vươn lên trong học tập.
Hình ảnh nam sinh Hà Giang dựng lán giữa núi rừng, bắt sóng 4G học trực tuyến gây cảm hứng mạnh trong cộng đồng mạng.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã biểu dương tinh thần khắc phục khó khăn.
Đam mê học tập của sinh viên này.